Được giao đưa số gỗ tang vật từ rừng về bãi tập kết, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Tô đã tự ý kéo thêm gần 85 mét khối gỗ nằm ngoài sổ sách.
Bị phát hiện, công ty mới báo cáo cấp trên.
Hiện Chi cục Kiểm lâm tỉnh Kon Tum đã thành lập tổ công tác điều tra xác minh vụ vận chuyển gỗ tang vật của các vụ án hình sự trên lâm phần của công ty lâm nghiệp Đắc Tô.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Tô được giao kéo gom vận chuyển lượng gỗ là tang vật vi phạm của các vụ việc xử lý từ năm 2012 đến 2013 với tổng số gỗ vi phạm là hơn 415 mét khối.
Tuy nhiên, trong quá trình vận chuyển lâm sản là tang vật vi phạm ra khỏi rừng, công ty này đã không thông tin báo cáo kịp thời cho chính quyền địa phương và ngành chức năng huyện để nắm, phối hợp và theo dõi quản lý.
Qua kiểm soát, ngành chức năng huyện Đắc Tô còn phát hiện gần 85 mét khối gỗ tròn.
Không phải là gỗ tăng vật vi phạm trong các vụ án đã xử lý trước đây cũng như vận chuyển cùng.
Trước sự việc trên, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Kon Tum khẳng định việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Tô vận chuyển gỗ tang vật vụ án do khỏi rừng, không báo cáo cho chính quyền và vận chuyển gỗ không nằm trong hồ sơ ra khỏi rừng về mặt thủ tục là không đúng.
Đây là cái gỗ tang vật vụ án đã có quyết định là tịch thu và đã có phương án được vận chuyển ra khỏi rừng được phê duyệt.
Nếu đúng về quy định thì anh phải vận chuyển về khối lượng, về gỗ này là theo đúng cái phương án đã được duyệt.
Hiện tại Chi cục đã thành lập tổ công tác điều tra xác minh về vụ việc kéo gom gỗ này của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Tô, kèm theo kế hoạch kiểm tra xác minh.
Hạn cuối cùng là ngày 27 tháng 4 tới đây, báo cáo kết quả cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum.